Do yêu cầu công tác điều tra làm rõ một số sai phạm trong quá trình mua bán kit xét nghiệm covid mười chín.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đề nghị tạm dừng chuyển dịch tài sản của giám đốc.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa cùng 9 cán bộ viên chức có liên quan.
9 cán bộ viên chức cùng bị yêu cầu tạm dừng chuyển dịch tài sản như ông Huỳnh Văn Dõng, Dương Thị Hoài Mỹ.
Trần Thị Thu Vân, Phan Phương Ngọc, Mai Thị Minh Truyền, Lương Thị Trong, Nguyễn Thị Thanh Phong.
Phan Thị Ngọc Diễm, Trần Quốc Huy và Hồ Thị Ngọc Trang.
Nguồn tin từ Sở Tư pháp Khánh Hòa vào tối ngày 25 tháng 2 cho biết đã có văn bản yêu cầu các văn phòng công chứng.
Trên địa bàn tỉnh này không thực hiện chứng nhận việc mua bán, chuyển nhượng, cho tặng, thế chấp tài sản.
Đối với ông Huỳnh Văn Dõng, chú tại thành phố Nha Trang.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa cùng 9 cán bộ viên chức nói trên.
Yêu cầu này được thực hiện theo văn bản đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Khi đang tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ một số dấu hiệu vi phạm pháp luật tại CDC Khánh Hòa.